Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày mùng 2 tháng 2, không khí lạnh được tăng cường trở lại, do đó các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục rét đậm rét hại, vùng núi cao có băng giá kéo dài đến khoảng ngày mùng 7 tháng 2.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hôm nay ngày mùng 2 tháng 2, không khí lạnh tiếp tục tăng cường, các tỉnh thành phố thuộc khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhỏ vài nơi, các tỉnh Trung Trung Bộ từ chiều và đêm có mưa rải rác, gió Đông Bắc trong đất liền mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 4. Các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục rét đậm rét hại, vùng núi cao có băng giá, nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng dao động từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 5 đến 8 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C. Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, trưa chiều giảm mây hửng nắng, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 8 đến 11 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương nhận định đợt rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế kéo dài đến ngày 7 tháng 2.
Cấp độ rủi ro thiên tai do rét hại, băng giá ở vùng núi, vùng núi cao, dự báo cấp 1 đến cấp 2.